Tăng cao tới mức từ 39 đến 41 độ. Trong khi đó, phần từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận, ảnh hưởng của thấp nóng giảm dần.
Vì thế mà nóng không quá gắt, nhiệt độ trưa chiều giao động ở ngưỡng từ 35 đến 36 độ.
Nắng nóng đang có dấu hiệu giảm dần ở khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Dự báo trong ngày hôm nay, trên cả hai khu vực Nam Bộ và Tây Nguyên.
Trời vẫn có nắng nhưng cường độ không gắt như những ngày trước nữa.
Phổ biến mức nhiệt từ 33 đến 35 độ ở khu vực Tây Nguyên.
Và trong khoảng từ 34 đến 36 độ ở khu vực Nam Bộ.
Sau đó đến chiều và tối, những nhiễu động gió đông sẽ hoạt động mạnh hơn nữa.
Gây mưa rào và rông ở khu vực phía nam của Tây Nguyên và các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Trong cơn rông, người dân cần phải lưu ý tới hiện tượng lốc xoáy, mưa đá và gió giật mạnh.
Trên biển ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam với cường độ yếu từ cấp 3 đến cấp 4.
Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông cường độ cấp 3.
Thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.